Với chiến lược quốc gia về phát triển văn hóa, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm là Ngày sách Việt Nam.
Và đến nay, qua 5 năm thực hiện, ngày sách đã thu hút được sự hưởng ứng của đông đảo người dân.
Với tinh thần đó, thì hôm nay Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết 5 năm Ngày sách Việt Nam.
Tham dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Sau 5 năm triển khai, toàn ngành xuất bản đã xuất bản 160 xuất bản phẩm với 1,9 tỷ bản.
Tốc độ tăng trưởng của phát hành xuất bản phẩm tăng từ 10 đến mười năm.
Ngày sách Việt Nam cũng được phủ sóng trên cả nước với quy mô ngày càng lớn.
Cơ sở giáo dục đã chủ động phối hợp với các cơ quan báo đài.
Tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa của ngày sách.
Hợp tác quốc tế trong lĩnh vực xuất bản đã có những bước phát triển đáng kể.
Cũng nhân dịp này, Cục Xuất bản cũng đề xuất áp dụng chính sách thuế.
Đối với hoạt động xuất bản tương đương với công nghệ cao.
Cho phép hoạt động xuất bản để lại một phần thu nhập phải nộp ngân sách để tái đầu tư.
Thực hiện cơ chế đặt hàng, mua bán bản thảo đối với các tác phẩm lịch sử văn hóa, văn học có giá trị.